Theo báo cáo nhanh của Văn phòng Thường trực Ban Chỉ huy Phòng chống thiên tai và tìm kiếm cứu nạn tỉnh Bình Định.
Ngày 6 tháng 8, có 3 tàu cá Bình Định gặp nạn trên biển, công tác tìm kiếm cứu nạn vẫn đang được triển khai.
Cụ thể, tàu cá BD 40482 TS công suất 35 CV do ông Trương Công Ơn ở xã Mỹ Thắng, huyện Phù Mỹ.
Làm chủ tàu kiêm thuyền trưởng cùng 7 thuyền viên. Lúc 1 giờ ngày 6 tháng 8, khi đang hoạt động tại vùng biển cách Tây Nam Côn Đảo khoảng 50 hải lý.
Thì va chạm với một tàu chưa rõ số hiệu, sau đó tàu bị chìm. Hiện nay, 7 thuyền viên đã được tàu cá gần đó cứu vớt an toàn.
Còn thuyền trưởng Trương Công Ơn vẫn đang mất tích. Hiện các tàu cá đi cùng đang tổ chức tìm kiếm thuyền trưởng Ơn.
Còn hai tàu cá BD 96261 TS công suất 473 CV và tàu cá BD.
97067 TS công suất 730 CV bị hỏng trên biển đã được chủ hai tàu cá đều ở huyện Hoài Nhơn đưa 16 người về đất liền an toàn.